Đêm ngày 18 tháng 3, Bộ Y tế thông báo đã xác định được hai chuyến bay có hành khách mắc COVID-19 bao gồm.
MI632 của Sika từ Singapore đến Đà Nẵng ngày 14 tháng 3.
VN54 của Vietnam Airlines từ London đến Hà Nội ngày 13 tháng 3.
Bộ Y tế đề nghị tất cả hành khách trên các chuyến bay trên liên hệ với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật của các tỉnh, thành phố để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe.
Các đại lý bán vé máy bay cho hành khách nói trên có trách nhiệm thông báo cho hành khách đã mua vé trên các chuyến bay này.
Ngoài ra, các hành khách khác đi từ chuyến bay SQ323 của Singapore Airlines từ Amsterdam đến Singapore ngày 14 tháng 3.
và nối chuyến trở về Việt Nam cũng liên hệ ngay với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh, thành phố để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe.